Người phát ngôn Tổ chức Y tế Thế giới WHO Christian Lindmeier vào ngày hôm qua cho biết đã có 3 bệnh viện ở Gaza đề nghị hỗ trợ sơ tán bệnh nhân khỏi vùng giao tranh.
Ba bệnh viện nêu trên bao gồm Ansifa, nơi đã tiến hành sơ tán mấy chục trẻ sơ sinh, Bệnh viện Indonesia và Bệnh viện Al Ahli.
Phát biểu họp báo tại Geneva, Thụy Sĩ, ông Lindmeier cho biết ba cơ sở y tế này đang cưu mang toàn bộ số dân còn lại của phía Bắc Gaza và những người ốm đau cần điều trị.
Trong diễn biến khác liên quan, Liên Hợp Quốc và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cùng ngày nhấn mạnh tình hình thiếu nhiên liệu ở Gaza đang khiến tình hình nhân đạo trở nên nghiêm trọng hơn và có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh ra khu vực.
Theo hai cơ quan này, đã có nguy cơ nghiêm trọng về bùng phát dịch bệnh quy mô lớn tại vùng lãnh thổ của Palestine.